Cũng trong ngày hôm qua, một vụ tai nạn giữa xe máy và xe máy điện cũng xảy ra trên đường trục hướng phía Nam Hà Nội, đoạn qua xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Sau cú tông mạnh thì bốn người trên hai phương tiện văng ra đường, một nạn nhân nữ tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương nặng.
Tại hiện trường, hai phương tiện biến dạng hoàn toàn ở làn đường hướng Hà Đông, Thanh Oai.
Bốn nạn nhân gồm hai nam và hai nữ văng ra giữa đường, một nạn nhân nữ tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Quân y 103.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, đội cảnh sát giao thông số 10, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội đã có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an xã Cự Khê khám nghiệm hiện trường, xác định nguyên nhân.